Dưới sự chủ trì của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, Chính phủ đã khai mạc phiên họp thường kỳ tháng 9 năm 2000.
Với chủ đề phấn đấu thúc đẩy tăng trưởng, cải thiện chất lượng tăng trưởng và phát triển bền vững.
Nỗ lực đạt mục tiêu cao nhất kế hoạch năm 2016 từ 6,3 đến 6,5.
Đây là phiên họp quan trọng để có giải pháp quyết liệt trong quý tư, phấn đấu đạt kế hoạch cao nhất trong năm 2020.
Trong hôm nay, Chính phủ họp về xây dựng thể chế, về dự án luật chuyển giao công nghệ sửa đổi.
Trong bối cảnh phát triển kinh tế xã hội của đất nước, khu vực và thế giới có nhiều thay đổi.
Cần phải ra soát nội dung của luật để có điều chỉnh phù hợp, đáp ứng các yêu cầu mới phát sinh.
Cần quản lý và thẩm định công nghệ các dự án đầu tư nhằm bảo vệ môi trường kinh doanh.
Bộ Khoa học và Công nghệ đã rà soát và sửa đổi luật chuyển giao công nghệ.
Theo hướng tập trung nâng cao năng lực, hấp thụ công nghệ của các doanh nghiệp Việt Nam.
Cũng như tạo môi trường thuận lợi nhất cho các hoạt động chuyển giao công nghệ trong nước và từ nước ngoài vào Việt Nam.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đề nghị giao Bộ Khoa học và Công nghệ phối hợp Văn phòng Chính phủ rà soát.
Để đồng bộ các văn bản của các bộ ngành, nhất là phải chú trọng về vấn đề thẩm định công nghệ.
Không để công nghệ lạc hậu, ô nhiễm vào Việt Nam.
Về quản lý hoạt động chuyển giao công nghệ, Thủ tướng cho rằng phương án 2 mà trong dự thảo nêu có tính dung hòa.
Có tính trọng tâm trọng điểm nhưng phải cải tạo thủ tục hành chính, công khai minh bạch để tạo thuận lợi, nhanh chóng. Luật chuyển giao công nghệ, tiếp thu ý kiến của thành viên Chính phủ, Bộ Khoa học Công
Thủ tướng giao Bộ Khoa học và Công nghệ, Văn phòng Chính phủ, Bộ Tư pháp tiếp thu ý kiến. Phần thứ hai là bộ bố cục và nội dung cơ bản điệu.
Chỉnh lý, trình Chính phủ dự thảo trong phiên họp thường kỳ Chính phủ tới.